Chỉ còn ít ngày nữa là kết thúc khung thời vụ gieo cấy lúa đông xuân của khu vực miền Bắc.
Trong khi nhiều địa phương đã tận dụng tốt việc lấy nước từ các đợt xả.
Thì nhiều nơi của thành phố Hà Nội lại rất khó khăn.
Thậm chí không kịp đổ ải vì hết 3 đợt xả vẫn chưa lấy được nước.
Đồng Gong thuộc địa bàn huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Cánh đồng này 100% phụ thuộc vào nguồn nước từ sông Hồng.
Đây là khu vực ở cuối kênh Phù Sa nên kết thúc cả ba đợt xả nước.
Đất ruộng vẫn khô nứt như thế này.
Tôi là đề nghị các cấp các ngành làm nào giải quyết cho chúng tôi để lấy nước làm.
Mà có giờ dân không có nước để làm, giờ dân toàn phải tự lập đốn được đấy.
Bác điện, bác nước đó là các bác nhìn thấy rồi.
Trong khi đó, báo cáo hàng ngày về tình hình lấy nước qua các đợt xả đều cho thấy.
Các địa phương cơ bản đủ nước, ngoại trừ một số diện tích cây vụ đông.
Tuy nhiên, người nông dân khẳng định ở đây không thể trồng cây vụ đông.
Nước thiếu, làm sao để có vụ đông để mà cấy.
Đến cấy còn chả có nước để vụ đông.
Nước mà không có.
Là thiếu nước là các cô bỏ, không làm nổi.
Lại bị bơm từ nhờ máy điện bơm từ ở trên kia lên đó.
Cho nên các cháu cũng kiến nghị lên trên đỡ nhân dân có vất vả quá.
Do những ngày này đã chuẩn bị kết thúc khung thời vụ gieo cấy.
Nên lượng nước có về được đây cũng chỉ để bà con gieo cấy chứ không còn thời gian đổ ải.
Ngành trồng trọt khuyến cáo những khu vực cấy muộn.
Tuyệt đối không dùng giống dài ngày mà phải tuân thủ chặt chẽ cơ cấu giống ngắn ngày.
Và cái lo ngại nhất đối với các giống dài ngày thì khi mà làm đồng chỗ bông sớm.
Thì cái lo ngại nhất đó là gặp cái rét làng bân vào khoảng tháng 4.
Còn với các nhóm giống ngắn ngày thì kinh nghiệm thực tiễn cũng như là cái khoa học đã chỉ ra từ nhiều năm nay là.
Nếu bà con nông dân cứ gieo sử dụng các cái giống lúa này và gieo cấy xung quanh Tết Lập Xuân.
Thì dù ấm hay dù rét thì những cái trà lúa này nó vẫn đảm bảo duy trì ổn định được năng suất.
Theo ngành trồng trọt, đến ngày 25 tháng 2 này.
Tức là còn 4 đến 5 ngày nữa là hết thời vụ gieo cấy tốt nhất.
Tình hình thời tiết đầu vụ với nền nhiệt cao và nắng dự báo có nhiều khó khăn cho vụ đông xuân năm nay.